Theo các chuyên gia, trong bối cảnh hiện nay, việc quản trị rủi ro là yếu tố rất quan trọng.
Đồng thời, nhà đầu tư nên trau dồi kiến thức quản trị rủi ro.
Danh mục đầu tư để những lúc thị trường xấu hay tốt vẫn có thể tồn tại.
Và cao hơn nữa là sống được bằng việc giao dịch chứng khoán.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Giang Thái xin chào và hẹn gặp lại trong số phát sóng tiếp theo.